Tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị giao ban đánh giá kết quả 6 tháng đầu năm.
Thực hiện năm dân vận chính quyền năm 2019 giữa Ban Dân vận Trung ương.
Và Ban Cán sự Đảng Thanh tra Chính phủ.
Tham dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trương Hòa Bình.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Trương Thị Mai.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trương Hòa Bình nhận định, công tác quản lý nhà nước.
Về đất đai của chính quyền địa phương còn buông lỏng.
Việc thu hồi đất, giao đất chưa phù hợp với quy hoạch.
Công tác tiếp công dân còn hạn chế.
Phó Thủ tướng đề nghị người đứng đầu các địa phương, cơ quan, ban ngành.
Cần chấn chỉnh ngay những hạn chế này.
5 tháng đầu năm, tại trụ sở tiếp công dân đã tiếp hơn 8.000 công dân.
Đến trình bày về 1.600 vụ việc.
Khoảng 5.000 đơn thư của công dân đã được Thanh tra Chính phủ tiếp nhận.
Và đa số đã giải quyết theo thủ tục quy định.